Sáng nay 8 tháng 1, Công an thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2000.
Triển khai chương trình công tác công an và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn.
Đến dự tại hội nghị có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Năm 2019, Công an thành phố Hà Nội tổ chức có hiệu quả công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình.
Thực hiện quyết liệt, đồng bộ nhiều phương án, cao điểm an ninh trật tự, tạo môi trường an toàn lành mạnh.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại.
Số vụ tai nạn giao thông giảm về cả ba tiêu chí so với năm 2000.
Nhân dịp này, Công an thành phố Hà Nội cũng phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Và trong toàn lực lượng với phương châm chủ động nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm và hiệu quả.